Trong các ngày từ 11 đến ngày 13 tháng 11, đồn biên phòng Nang Ngoi, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với đại đội biên phòng 222, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Siêng Khoảng, Lào tổ chức tuần tra song phương.
Kiểm tra hệ thống đường biên giới cột mốc và bảo vệ an toàn đường biên giới Việt Nam Lào.
Lực lượng tuần tra song phương đã tiến hành tuần tra khép kín đoạn biên giới Việt Nam Lào từ khu vực cột mốc số 400.
Đến cột mốc số 422, có độ cao 2.720 m so với mực nước biển. Đây là nóc nhà của dãy Trường Sơn.
Lực lượng tuần tra hai bên đã khắc phục khó khăn về thời tiết khô lạnh, không khí loãng và địa hình hết sức hiểm trở.
Tiến hành kiểm tra tình trạng cột mốc, phát quang bụi rậm, thông tầm nhìn và dọn vệ sinh xung quanh khu vực các cột mốc.
Trao đổi các nội dung liên quan công tác bảo vệ biên giới. Đây là hoạt động phối hợp giữa hai đơn vị nhằm củng cố.
Và tăng cường sự hợp tác về bảo vệ, quản lý biên giới, xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị, hợp tác và cùng phát triển.